Sáng nay ngày 12 tháng 6, sau một tháng tạm hoãn, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở lại phiên phúc thẩm xét xử Hoàng Công Lương và 4 bị cáo liên quan đến vụ chạy thận nhân tạo làm 8 người thiệt mạng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh này.
Phiên tòa diễn ra từ ngày hôm nay đến ngày 18 tháng 6.
Những thông tin về phiên phúc thẩm xét xử Hoàng Công Lương sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị khán giả trong bản tin tối nay. Mời quý vị khán giả chú ý đón xem.